Nhà xuất bản Quân đội Nhân dân đã tổ chức gặp mặt và vinh danh các tác giả có tác phẩm đoạt giải thưởng.
Và các tác giả dự trại sáng tác văn học về đề tài lực lượng vũ trang, chiến tranh cách mạng.
Có tác phẩm đã được xuất bản trong 2 năm là 2000.
Theo sắc lệnh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, Nhà xuất bản Quân đội Nhân dân được hợp nhất và hình thành.
Là một trong những đơn vị đầu tiên trong đội hình của Tổng cục Chính trị.
Nhà xuất bản Quân đội Nhân dân là đơn vị chủ lực trong xuất bản đề tài về lực lượng vũ trang và chiến tranh cách mạng.
Hàng loạt các tác phẩm văn học được xuất bản kịp thời đã góp phần đem lại cuộc sống văn hóa tinh thần cho bộ đội chiến đấu và chiến thắng.
Hình ảnh bộ đội đọc sách báo trong chiến hào giữa hai lần nổ súng.
Người chiến sĩ hy sinh oanh liệt trên chiến trường, trong ngực còn mang cuốn sách, đã nói lên giá trị của xuất bản quân sự.
Năm 2017, Nhà xuất bản Quân đội Nhân dân đã xuất bản.
Tên sách, 12 số tạp chí văn hóa quân sự.
Trong đó, mảng sách quân sự phục vụ cho nhiệm vụ huấn luyện, giáo dục, đào tạo trong toàn quân có 356 tên sách.
Sách chính trị 163 tên sách, sách lịch sử hồi ký có 110 tên sách, sách quốc tế có 110 tên sách, sách văn nghệ 69 tên sách.
Đề tài đó không bao giờ cũ.
Bởi vì là.
Nó tùy theo giai đoạn mà cái khai thác nó như thế nào thôi.
Vì cái lịch sử chiến tranh của chúng ta là một lịch sử oai hùng của quân đội và nhân dân.
Chúng ta dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Và đề tài đó khai thác còn rất nhiều cái vùng để khai thác được.
Từ trong những cái câu chuyện về lịch sử chiến tranh cũng như là trong xây dựng hòa bình.
Thì đấy vẫn là cái định hướng mà sáng tác.
Và xuất bản của Nhà xuất bản Quân đội Nhân dân từ trước đến nay và vẫn đang tiếp tục.
Tuy nhiên là những tác phẩm được xuất bản ra đều là những tác phẩm chất lượng cao.
Và trong số những tác phẩm chất lượng cao đó thì cái số lượng mà đoạt giải thưởng cũng rất là nhiều.
Thì định vị của nhà xuất bản vẫn là định vị xuất bản ra những xuất phẩm.
năm hai nghìn mười bảy nhà xuất bản quân đội nhân dân cũng đã tổ chức thành công trại sáng tác văn học
Năm 2017, Nhà xuất bản Quân đội Nhân dân cũng đã tổ chức thành công trại sáng tác văn học.
Về đề tài lực lượng vũ trang và chiến tranh cách mạng tại Nha Trang tháng 8 năm 2000.
Tổ chức trưng bày sách và xuất bản bộ sách Gieo hạt, gió xanh có sức lan tỏa tốt và được đánh giá cao.
Trong đó là tôi biên tập xuất bản với 10 cái gần 20 đầu sách tôi biên tập.
Nhà xuất bản Quân đội Nhân dân năm 2017 là được 10 cái tác giả tác phẩm là nhận giải thưởng văn học nghệ thuật của trung ương địa phương.
Trong đó là riêng sách tôi biên tập là có 5 cuốn đoạt giải thưởng.
Đối với các tác giả thì đề tài về lực lượng vũ trang và chiến tranh cách mạng tuy là nó không mới nhưng cũng không bao giờ cũ.
Chính vì thế nên là họ rất tâm huyết.
Họ chỉ nghĩ rằng là viết như thế nào để bây giờ là chiến tranh không có tiếng súng nhưng mà vẫn thể hiện được chiến tranh.
Vẫn thể hiện được tính anh hùng cách mạng trong quá trình viết về văn học nghệ thuật.
Phát huy kết quả đã đạt được.
của những trại viết vừa qua cũng như những giải thưởng giành được trong hai năm hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Nhà xuất bản Quân đội Nhân dân kỳ vọng năm 2018 sẽ có thêm nhiều tác phẩm mới ra đời với chất lượng cao.
Tiếp tục giành những giải thưởng xứng đáng, đúng như định hướng của Đại tướng Nguyễn Chí Thanh sinh thời đã căn dặn.
Làm được như vậy, chẳng những có tác dụng giáo dục về bản chất.
Về truyền thống của nhân dân và quân đội ta cho nhân dân và quân đội ta hiện nay.
Mà còn có tác dụng giáo dục về bản.
Chất và truyền thống của nhân dân và quân đội ta cho con cháu muôn đời.